Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi các sở giáo dục và đào tạo về việc đảm bảo cung ứng sách giáo khoa lớp một.
Trong năm học 2020-2021, yêu cầu cung cấp kết quả lựa chọn trước ngày 20 tháng 5.
Để bảo đảm thực hiện đúng tiến độ triển khai chương trình giáo dục phổ thông 2000.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo chỉ đạo cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn.
Hoàn tất việc công bố kết quả lựa chọn sách giáo khoa lớp 1 sử dụng vào năm 2020.
Các sở giáo dục và đào tạo tổng hợp kết quả lựa chọn sách giáo khoa lớp 1 từ cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn.
Cung cấp đầy đủ thông tin đến các nhà xuất bản có sách giáo khoa được lựa chọn trước ngày 20 tháng 5.
Để phối hợp triển khai việc bồi dưỡng giáo viên sử dụng sách giáo khoa và triển khai kế hoạch phát hành nhằm cung ứng đầy đủ.
kịp thời sách giáo khoa cho năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
số lượng sách giáo khoa lớp một dự kiến được sử dụng vào năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đối với từng đầu sách, các cơ sở giáo dục và đào tạo phải báo cáo về Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đến nay, nhiều trường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành xong việc lựa chọn sách giáo khoa.
Còn tại các địa phương như Hà Nội, Nghệ An, Ninh Bình cũng đang tập hợp danh sách việc lựa chọn sách giáo khoa của các trường.